Câu hỏi tiếp theo ở một vị khán giả tên là Mai ở Hà Đông hỏi là.
Bác sĩ nám da cho tôi hỏi là nám da có bị di truyền không?
Mẹ tôi, bà tôi cũng bị nám rất nhiều.
Và bây giờ thì da tôi bắt đầu nám nên là rất lo lắng.
Vậy tôi phải làm gì để không bị như mẹ và bà đấy?
Vâng, xin hỏi tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Hà.
Một trong những nguyên nhân ngay từ ban đầu đã nói với các bạn.
Đó là gì? Đó là do gen.
Nám da người ta cũng tìm thấy được có yếu tố gen ở trong đó.
Tuy nhiên cái gen cụ thể chính xác thì người ta lại không tìm ra được.
Và trong cái tất cả nghiên cứu thì người ta tìm.
Trong cái nám da nó có rất nhiều cái gen liên quan.
Và vì nhiều như thế nên người ta cũng không cụ thể được chính xác.
Là cái gen nào là cái gen quan trọng nhất trong cái nám da.
Nhưng vấn đề về gen là có.
Do đó mà ví dụ đương nhiên là ví dụ như trong gia đình.
Mà có người bị nám rồi.
Bà cô dì chú bác.
Mà bị nám rồi thì nguy cơ của mình.
Bị nám cũng rất là cao hơn so với những người khác.
Thế thì cái quan trọng nhất của mình là phòng ngay từ đầu.
Đó là chưa bị thì mình sẽ bôi kem chống nắng thật tốt.
Đây là cái quan trọng.
Và chế độ dinh dưỡng.
Chế độ sinh hoạt hợp lý.
Đây là ba cái yếu tố rất rất quan trọng.
Và chưa kể đến cái vấn đề về chăm sóc da.
Nếu như chúng ta có điều kiện.
Và không uống nhiều thuốc tránh thai.
Chính xác.
Vâng, xin được cảm ơn.
Không phải kể uống thuốc tránh thai đâu.
Mà là chúng ta.
Thật ra chưa có một nghiên cứu nào người ta đưa ra.
Nhưng cái vấn đề về những cái viêm nhiễm phần phụ.
Cũng có thể gây đến cái yếu tố về thai.
Chính vì thế mà đặt vòng chẳng hạn.
Cũng là một cái.
Đặt vòng là gì?
Đặt vòng là một cái đưa dị vật vào để gây một phản ứng viêm.
Trong buồng tử cung.
Để cho không có bầu.
Và chính cái điều đó cũng có thể gây nên cái tình trạng.
Mà sạm da. Tuy nhiên.
Chưa có nghiên cứu nào cả.
Đấy là những cái mà mình suy luận thôi.
Thế thì nếu mà có.
Thì chúng ta có.
Có thể có về sau này có thể một cái nghiên cứu.
Và bây giờ người ta thật ra thì.
Trên thế giới chúng ta biết rồi.
Đi hỏi các nước phát triển.
Thì gần như tỷ lệ đặt vòng không có nhiều.
Người ta dùng cái biện pháp tránh thai khác.
Cảm ơn anh chị ạ.
Nám, tàn nhang khiến bạn mất tự tin để thể hiện mình.
Bước sang tuổi ngoài 30.
Nám da sẽ kết hợp với quá trình lão hóa gây ra cho bạn.
Thâm da, sạm da, lão hóa da.
Verniabet S Beauty là sản phẩm hiệu quả.
Được các chuyên gia hàng đầu khuyên dùng.
Đã có mặt tại Việt Nam.
Với công nghệ phát triển dựa trên công thức làm đẹp độc đáo.
Tác động kép.
Verniabet S Beauty giúp bổ sung chất chống oxy hóa cho cơ thể.
Làm trắng da, đẹp da, sạch nám.
Sạch tàn nhang.
Loại bỏ sớm các nguyên nhân gây nên tình trạng da yếu.
Giúp da tái sinh từ sâu bên trong cơ thể.
Verniabet S Beauty là giải pháp ưu việt.
Dành cho da lão hóa.
Sạm da, nám da, thâm da.
Hiệu quả cho cả nam và nữ.
Đặc biệt hiệu quả đối với phụ nữ sau sinh.
Phụ nữ ngoài tuổi 30.
Vernier S Beauty sạch nám tàn nhang.
Da trắng mịn màng.